Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một phụ nữ được xác định tử vong tại nhà nghỉ, nghi là do bị sát hại.
Nạn nhân là Nguyễn Thị Khuyến, 40 tuổi, ngụ tại xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 27 tháng 4, bà Khuyến cùng một người đàn ông điều khiển xe máy.
Chở nhau vào nhà nghỉ Thu Hồng tại khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, thuê phòng nghỉ qua đêm.
Đến sáng ngày 28 tháng 4, người đàn ông ra trả tiền phòng rồi đi xe máy về trước.
Đến khoảng 17 giờ chiều tối cùng ngày, chủ nhà nghỉ tới kiểm tra thì phát hiện người phụ nữ đã tử vong trong phòng.
Tại hiện trường, xác định trên cổ nạn nhân xuất hiện một số vết chảy xước chưa rõ nguyên do.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm người đàn ông đi chung với nạn nhân để điều tra làm rõ.